Tại địa phận huyện Bạch Thông, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện vụ việc vận chuyển hàng cấm là pháo hoa nổ.
Kết quả điều tra ban đầu, cơ quan công an đã thu giữ 19 thùng cắt tông.
Bên trong có chứa 320 hộp pháo hoa nổ loại đàn 36 có tổng trọng lượng 428,2 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe tải vận chuyển số pháo hoa không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Cơ quan công an đã tạm giữ toàn bộ tăng vật, phương tiện, tiếp tục điều tra xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thuê taxi rồi đột nhập vào dãy của người dân trong đêm, trộm hơn 6 tạ sầu riêng đem bán.
Hai đối tượng Tống Văn Quý và Đặng Trương Huy cùng chú thành phố Gia Nghĩa đã bị công an thành phố Gia Nghĩa, Đắk Nông tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận.
Đã gọi taxi trở đến khu vực đầu đường vào dãy của một hộ dân, cắt trộm được 48 quả sầu riêng rồi gọi taxi đến trở về nhà Huy cất giấu.
Sáng ngày hôm sau, hai thanh niên gọi taxi chở đi bán được 8,7 triệu đồng.
Trước đó, hai đối tượng cũng đã đột nhập cắt trộm tổng cộng 73 quả sầu riêng của hai hộ dân, đem bán được hơn 10 triệu đồng.